Hôm qua 31 tháng 3, đoàn đại biểu Đảng bộ thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã dâng hương tưởng niệm các vua Hùng tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Trước anh linh các đức thánh tổ, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Việt Trì nguyện một lòng đoàn kết, thống nhất ý chí.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, tiếp tục cùng với nhân dân cả nước làm tốt công tác giữ gìn.
Bảo vệ, tôn tạo và phát huy giá trị to lớn của khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Xây dựng khu di tích ngày càng khang trang để đồng bào cả nước hành hương về thăm mộ tổ.
Thắp nén hương thơm nhớ về nguồn cội, cầu cho quốc thái dân an, nhân khang vật thịnh, mưa thuận gió hòa.
Mùa màng tươi tốt, bách gia trăm họ hạnh phúc trường tồn.
Ngay sau lễ dâng hương, đoàn đã đặt vòng hoa tại Lăng Hùng Vương và bức phù điêu Bác Hồ nói chuyện với đại đoàn quân tiên phong.